Tại Việt Nam, chỉ tính từ đầu năm đến nay, thiên tai đã khiến hơn 100 người thiệt mạng.
Thiệt hại về kinh tế là hơn 10.000 tỷ đồng.
Mặc dù cơ quan chức năng đã nỗ lực ứng phó, nhưng bài toán giảm nhẹ rủi ro thiên tai vẫn không dễ có lời giải đáp.
Từ đầu năm đến nay, thiên tai diễn biến khó lường, dị thường tại khắp các vùng miền trên cả nước.
Trong đó hiện tượng lũ quét, sạt lở đất nghiêm trọng xảy ra tại Lai Châu, Thanh Hóa.
Còn lũ ngập lụt nghiêm trọng lại xảy ra tại Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên.
Ngoài ra, mực nước hai hồ chứa Sơn La, Hòa Bình thấp nhất trong những năm gần đây.
Hạn hán kéo dài nhất là tại khu vực Trung Bộ vào tháng 6 tháng 7, gây cháy rừng trên diện rộng.
Sạt lở bờ sông, bờ biển Trung Bộ và đồng bằng sông Cửu Long.
Mưa lịch sử gây ngập lụt tại Phú Quốc, Kiên Giang.
Nước dâng, sóng lớn gây sạt lở đê biển Tây tỉnh Cà Mau.
Thiên tai đã làm 117 người thiệt mạng và mất tích.
Tổng thiệt hại về kinh tế gần 10 tỷ đồng.
Trước diễn biến thiên tai ngày càng phức tạp.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đang triển khai nhiều giải pháp để giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Trong đó có việc nâng cao nhận thức và kỹ năng ứng phó với thiên tai cho người dân.
Phát huy vai trò của cộng đồng ở địa phương theo phương châm 4 tại chỗ.
Đặc biệt phải nâng cao năng lực dự báo, cảnh báo.
Trong đó ưu tiên sử dụng nguồn lực xã hội hóa, thuê dịch vụ, xây dựng hệ thống quan trắc.
Giám sát chuyên dùng trực tuyến để chủ động trong việc chỉ đạo ứng phó thiên tai ngay từ giờ đầu.